Và xử lý nghiêm tiêu cực, tham nhũng, lợi ích nhóm trong công tác phòng chống dịch. Bên cạnh đó, về phục hồi phát triển kinh tế xã hội, Quốc hội đề nghị chính phủ, các cấp, các ngành tập trung thực hiện có hiệu quả mục tiêu vừa phòng chống dịch COVID-19, thích ứng an toàn, linh hoạt, vừa phục hồi phát triển kinh tế xã hội. Có thể nói trong điều kiện tình hình mới, việc thích ứng linh hoạt, mở rộng các hoạt động kinh doanh là điều cần thiết để đảm bảo kinh tế xã hội.
Đây cũng chính là phép thử để chúng ta hướng đến triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 an toàn.
Đồng thời vẫn tập trung phát triển kinh tế.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin chào và hẹn gặp lại.